Tại Hà Nội, Ban liên lạc cựu chiến binh Trung đoàn 52 Tây Tiến đã tổ chức gặp mặt truyền thống kỷ niệm 70 năm.
Ngày thành lập Trung đoàn 52 Tây Tiến, ngày 27 tháng 2 năm 1947, 27 tháng 2 năm 2017.
Đi theo tiếng gọi của Đảng, những người con kiên trung từ nông thôn đến thành thị đã gia nhập đoàn quân Tây Tiến.
Công hiến tuổi thanh xuân của mình cho sự nghiệp cách mạng và cuộc kháng chiến chống Pháp.
Trải qua 70 mùa xuân, Trung đoàn 52 Tây Tiến còn vang mãi những chiến công oanh liệt của đoàn binh không mọc tóc.
Gắn liền với lịch sử hào hùng của mặt trận Tây Bắc và Liên minh chiến đấu Việt Lào trong những năm kháng chiến chống thực dân Pháp.
Góp phần tô thắm truyền thống anh hùng, quyết chiến quyết thắng của quân đội nhân dân Việt Nam.
Buổi gặp mặt lần này có rất nhiều cựu chiến binh Tây Tiến đều đã trên dưới 90 tuổi.
Nhưng tinh thần Tây Tiến vẫn luôn được phát huy, nối tiếp ngọn lửa truyền thống hào hùng của Trung đoàn 52 Tây Tiến năm xưa cho đến hôm nay.